để hỗ trợ phát triển doanh nghiệp xã hội một cách toàn diện và hiệu quả hơn

và tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp này gia nhập thị trường và hoạt động hiệu quả
thưa quý vị việc doanh nghiệp xã hội việt nam được chính thức thừa nhận
tại luật doanh nghiệp năm hai nghìn mười bốn được coi là thành tiệu về mặt pháp lý
Cho các doanh nghiệp này gia nhập thị trường và hoạt động hiệu quả. Thưa quý vị, việc doanh nghiệp xã hội Việt Nam được chính thức thừa nhận tại Luật Doanh nghiệp năm 2014 được coi là thành tựu về mặt pháp lý, cho thấy sự ghi nhận.
Về vai trò của doanh nghiệp xã hội trong việc thúc đẩy nền kinh tế nhân văn và phát triển bền vững.
Song kết quả đem lại cho doanh nghiệp xã hội sau 5 năm thi hành luật doanh nghiệp chưa đáng kể.
Bằng cách lựa chọn đặt trách nhiệm xã hội lên trên lợi nhuận thông thường.
Doanh nghiệp xã hội khó có thể phát huy được hết sức mạnh của mình.
Trong bối cảnh hệ sinh thái hỗ trợ còn khá mỏng.
Hơn bao giờ hết thì doanh nghiệp xã hội rất cần nhận được sự hậu thuẫn chính sách nhiều hơn nữa.
Để thực hiện sứ mệnh của mình đối với xã hội.
Hiện nay ở nước ta có khoảng 200 tổ chức được xem là có đầy đủ các đặc điểm của doanh nghiệp xã hội.
Bên cạnh đó, có hàng chục nghìn tổ chức và doanh nghiệp có những đặc điểm của doanh nghiệp xã hội.
Các doanh nghiệp xã hội đó đang hoạt động khá hiệu quả.
Bước đầu góp phần giải quyết các vấn đề xã hội, môi trường.
Như đào tạo kỹ năng nghề cho con em gia đình nghèo, người dân tộc thiểu số, người khuyết tật.
Tạo cho họ việc làm ổn định, có thu nhập tương đối cao trong điều kiện chung của xã hội.
Những đóng góp của doanh nghiệp xã hội đã đủ bằng chứng, đủ thuyết phục.
Và doanh nghiệp xã hội cần được thúc đẩy bằng những chính sách xuất phát từ nhu cầu của toàn xã hội.
Từ tài chính đến kỹ thuật.
Những ưu đãi này sẽ có tác động rất lớn tới việc thúc đẩy thành lập doanh nghiệp xã hội.
Theo các chuyên gia, trước hết cần mở rộng khái niệm doanh nghiệp xã hội sang các quy định pháp luật về kinh doanh khác.
Thay vì chỉ quy định trong luật doanh nghiệp.
Đồng thời cần có các chính sách thiết thực hơn nữa, tập trung vào nhóm khởi nghiệp xã hội như đào tạo, kết nối các nhà đầu tư để gọi vốn.
Chính sách có cái cách thức nào đó để mà nhận diện không phải chỉ cái loại hình doanh nghiệp mới là doanh nghiệp xã hội mà nó còn bao gồm rất nhiều cái loại hình khác nữa như là hợp tác xã hay là thậm chí các tổ chức phi lợi nhuận, họ cũng có thể là hoạt động dưới hình thức là doanh nghiệp xã hội, và có cái chính sách hỗ trợ một cách cụ thể, có một chính sách thúc đẩy hỗ trợ phát triển một cách cụ thể hơn.
và cái thứ hai là cái nhận thức ấy nó phải lan tỏa nó phải biến thành các cái chính sách
Cái mục tiêu xã hội, môi trường bên cạnh cái việc tạo tiền, bên cạnh cái việc tạo ra lợi nhuận. Đó. Thì cái nhận thức này phải đầy đủ hơn. Và cái thứ hai là cái nhận thức ấy nó phải lan tỏa, nó phải biến thành các cái chính sách, cái cách thức hỗ trợ làm sao.
Cho nó thực chất, nó không làm méo mó thị trường. Trong luật doanh nghiệp thì cũng có quy định, nhưng chỉ quy định chung là chính phủ sẽ hướng dẫn.
Có những chính sách cụ thể hỗ trợ cho doanh nghiệp xã hội và có những hướng dẫn đối với doanh nghiệp xã hội.
Tuy nhiên thì chúng ta chưa được cụ thể hóa bằng các cái văn bản dưới luật.
Hay là chúng ta chưa được cụ thể hóa bằng các cái chính sách của các cái bộ ngành liên quan khác.
Vì vậy mà để thực thi luật doanh nghiệp một cách có hiệu quả và có hiệu lực hơn.
Thì cần phải có sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan.
Chúng ta nhận diện được các doanh nghiệp xã hội như thế nào và có những chính sách cụ thể để mà hỗ trợ cho doanh nghiệp xã hội.
Một lợi thế khác là Việt Nam đã có một hệ sinh thái khá phát triển cho khu vực doanh nghiệp.
Bao gồm khung pháp lý, các tổ chức trung gian, ươm tạo và chính sách về khởi nghiệp đang nở rộ.
Có được sự ủng hộ của cộng đồng, các hoạt động đào tạo nghiên cứu.
Tuy nhiên vẫn thiếu vắng các chính sách cụ thể cũng như sự tham gia chưa sâu của khu vực thương mại.
Vào hỗ trợ khu vực doanh nghiệp, tạo tác động xã hội.
Ta phải tạo ra một hệ sinh thái để ở đó doanh nghiệp xã hội có cái điều kiện để phát triển.
Từ nhỏ, đại học và đến các cái chương trình của chính phủ phải thúc đẩy ở đây.
Nhấn mạnh nhiều hơn là không chỉ là khởi nghiệp, không chỉ là khởi nghiệp sáng tạo mà phải là khởi nghiệp xã hội sáng tạo hay là khởi nghiệp giải pháp xã hội sáng tạo.
Thì như vậy đấy là việc tôi cho rằng đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái hệ sinh thái ở đây chúng ta phải tính đến là người tiêu dùng.
Tiêu dùng ta tạm gọi là tiêu dùng xã hội, môi trường bền vững.
Rõ ràng đây là một điều mà rất rất rất đáng phải quan tâm.
Để hỗ trợ phát triển doanh nghiệp xã hội một cách toàn diện và hiệu quả hơn.
Chính phủ cần hướng tới xây dựng hệ thống chính sách ưu đãi riêng biệt cho các doanh nghiệp xã hội.
Tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp xã hội gia nhập thị trường và hoạt động.
Chúng ta nói về chính sách liên quan đến thuế, liên quan đến chính sách tiếp cận.
Các cái nguồn lực như là tín dụng, như là chính sách đào tạo hỗ trợ, đặc biệt là đào tạo hỗ trợ thông tin.
Một cái nữa mà cũng rất là quan trọng gắn với nhận thức, gắn với ấy là phải thực thi.
Thực thi thì hiện nay kể cả UNDP và nhiều các nhà khoa học đều cho rằng là cần có phải có một cái bộ phận chuyên trách.
Nó có thể lồng ghép từ vấn đề đăng ký kinh doanh, từ vấn đề theo luật cho đến thực thi chính sách.
Một cái bộ phận chuyên trách để mà hỗ trợ.
Cho khu vực doanh nghiệp, xã hội hay là có tác động xã hội phát triển bền vững tích cực.
Các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp xã hội thì tôi cho rằng là cũng cần phải có một cái cách tiếp cận.
Mà có lẽ nó phải khác với cách tiếp cận truyền thống đi.
Không phải là hỗ trợ trực tiếp về mặt tài chính hay hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Và tôi cho rằng là các cái hỗ trợ mà nó thúc đẩy cái nhu cầu của xã hội.
Tôi lấy ví dụ như chính sách đấu thầu chẳng hạn, hay chính sách mua sắm của chính phủ chẳng hạn.
Thế như vậy ở đấy chúng ta nên ưu tiên.
Nếu như cùng một hai nhà cung cấp dịch vụ mà cùng giá cả, cùng chất lượng, cùng sản phẩm.
Thì chúng ta phải ưu tiên cái việc tiêu dùng xã hội chứ.
Ưu tiên cái sản phẩm của doanh nghiệp xã hội.
Như vậy những cái chính sách như vậy nó sẽ rất tác động rất lớn đến cái việc thúc đẩy kinh doanh xã hội.
Doanh nghiệp xã hội, doanh nghiệp tạo tác động xã hội là mô hình của phát triển bền vững.
Nắm bắt mô hình kinh doanh này thông qua đổi mới sáng tạo và công nghệ.
Nâng cao năng suất lao động là phương thức để có thể.
Đồng thời giải quyết những thách thức về xã hội và môi trường mà quốc gia đang đối mặt.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện mục tiêu phát triển bền vững.
Rất rõ ràng là doanh nghiệp xã hội đang có đóng góp rất to lớn vào trong cái việc giải quyết các vấn đề xã hội.
Ngoài những cái đóng góp thông thường như tôi vừa chia sẻ.
Như chúng ta biết là ngoài những cái đóng góp thông thường như một doanh nghiệp.
Đó là có sản phẩm dịch vụ, có thu nhập, có doanh thu, có tạo ra công ăn việc làm cho người lao động.
Thì doanh nghiệp xã hội nó.
Đóng góp những cái giá trị góp phần vào giải quyết các vấn đề xã hội như mục tiêu doanh nghiệp xã hội nó được thành lập ban đầu.
Thì cái này là cái điều mà chúng ta nhìn thấy là rất phải ghi nhận những cái đóng góp rất lớn.
Và cái xu hướng chúng ta hình dung ra các cái nghiên cứu gần đây cho thấy, đặc biệt là xu hướng gần đây.
Thì những cái hình thức doanh nghiệp xã hội hay là doanh nghiệp kinh doanh có tác động xã hội nó có cái xu hướng tăng lên rất là nhiều.
Theo báo cáo về SIB trên toàn cầu được Global Social Entrepreneurship Network chia sẻ.
Đầu năm 2018, Mỹ, Canada, Anh, Singapore và Israel là top 5 quốc gia ứng dụng thành công xu hướng.
Đưa những vấn đề cấp thiết của xã hội gắn với hoạt động của doanh nghiệp.
Những doanh nghiệp này đều vừa tạo ra lợi nhuận, vừa tạo tác động tích cực đến cộng đồng.
Một trong những con đường dẫn đến thành công trong phát triển doanh nghiệp SIB ở các nước này đều có đóng góp rất lớn từ bà đỡ có tên là chính sách.
đóng góp của doanh nghiệp xã hội
Như ở Hàn Quốc chẳng hạn.
Thì chính phủ Hàn Quốc đã đưa ra một cái nghị định gọi là một cái luật về thúc đẩy doanh nghiệp xã hội từ cách đây khoảng 10 năm rồi.
Và chính vì cái luật thúc đẩy phát triển doanh nghiệp xã hội tại Hàn Quốc.
Ở trong đó họ tập trung vào những cái vấn đề mà đất nước quan tâm và họ tập trung cái nguồn lực và hỗ trợ cho doanh nghiệp xã hội.
Để mà cung cấp giải quyết các vấn đề liên quan đến việc làm.
Hay như là như ở một số đất nước khác thì như ở Anh chẳng hạn.
Cái luật gọi là luật giá trị xã hội, nó là một trong những cái cơ sở rất quan trọng.
Để mà các đơn vị kinh doanh, các tổ chức, các doanh nghiệp xã hội dưới rất nhiều cái hình thức khác nhau.
Họ không phải là chỉ những đơn vị nào họ đăng ký là doanh nghiệp xã hội mới được hưởng lợi từ những cái chính sách hỗ trợ thúc đẩy phát triển của nhà nước.
Và tiếp nhận những cái khoản đầu tư tài trợ cả về tài chính cũng như là sự hỗ trợ thúc đẩy từ rất nhiều những cái mảng khác nữa.
Nói về doanh nghiệp xã hội thì các anh các chị đều được thấy rằng là.
Một cái việc, một cái xu hướng cũng như là một cái cách tiếp cận mà theo chúng tôi là nó có thể hỗ trợ cùng với nhà nước.
Cùng với cả các chính quyền để mà phát triển cộng đồng một cách bền vững.
Ở Việt Nam hiện nay, doanh nghiệp xã hội chủ yếu tập trung tại các thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với ba mục tiêu có thể đóng góp nhiều nhất là công việc tốt và tăng trưởng kinh tế, sức khỏe tốt, không còn đói nghèo.
Lĩnh vực kinh doanh chính của doanh nghiệp xã hội là nông nghiệp, giáo dục dịch vụ và môi trường.
Về kết quả hoạt động, 70% doanh nghiệp xã hội tạo ra lợi nhuận.
Những con số nêu trên cho thấy đây chính là khu vực có nhiều tiềm năng để hỗ trợ Việt Nam đạt được mục tiêu phát triển bền vững.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thân ái.